Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện triệt xóa nhóm đối tượng có biểu hiện cho vay lãi nặng với lãi suất tương đương 360 đến 547% một năm.
Nhóm đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Duy Tân, Lê Thành Nhân và Trần Thu Vân cùng trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, với thủ đoạn rất tinh vi, đối tượng Trần Duy Tân cùng đồng bọn cho nhiều người trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một vay.
Với lãi suất trung bình từ 1 đến 1,5% một ngày, tương đương 360 đến 547% một năm, thu lời bất chính số tiền trên 2 tỷ đồng từ việc cho vay lãi nặng.